Một nhóm đối tượng mua bán trái phép chất ma túy qua mạng xã hội và gửi hàng qua các dịch vụ vận chuyển.
Vừa bị công an quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng phối hợp với phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ ao.
Công an thành phố bắt giữ.
Trong đó thì các đối tượng có một nữ là youtuber thường livestream bán hàng nên đã thu hút khá đông lượng người theo dõi.
Theo đó, vào chiều ngày 27 tháng 3, các trinh sát đã bắt quả tang Nguyễn Quang Minh, chú tại quận Sơn Trà và các bạn gái.
Là Phan Thị Thảo Ly, chú tại tỉnh Đắk Lắc, đang cất giữ túi sách có chứa 13 gói cần sa.
Khám xét khẩn cấp căn hộ của hai đối tượng tại quận Ngũ Hành Sơn, lực lượng công an tiếp tục phát hiện và thu giữ khoảng 1 kg ma túy cần sa.
Cân tiểu ly và các tăng vật khác.
Qua đấu tranh, Minh khai nhận mua ma túy từ Nguyễn Hữu Phúc ở quận Liên Triểu là chủ của tài khoản Telegram.
Có tên 42x Market.
Khám xét nơi ở của Phúc phát hiện ba gói cần sa.
Từ tháng 6 năm 2022, Phúc sử dụng tài khoản này để giao dịch ma túy với số tiền gần 1 tỷ đồng.
Công an quận Liên Triểu tiếp tục giữ người khẩn cấp đối với Ngô Huỳnh Sa Lem, chú tại quận Hải Châu và thu giữ một gói cần sa và các tăng vật khác.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Triểu điều tra mở rộng.